Còn tại tỉnh Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh sau khi bất ngờ kiểm tra nhà đối tượng Trần Thị Hương.
Trú tại Cốc Hạ 2, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, đã bắt quả tang 4 đối tượng đang mua bán sử dụng ma túy trái phép.
Trong số các đối tượng bị bắt, Trần Thị Hiên ở Cốc Hạ 2, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa là người đứng ra bán heroin và tổ chức cho các đối tượng sử dụng.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 3 gói nhỏ heroin, 3 triệu đồng tiền mặt của Hiên được cất giấu trong nhà vệ sinh.
Hàng trăm bơm kim tiêm đã qua sử dụng, 300 xi lanh và 400 ống Novocaine chưa sử dụng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận Hiên thường xuyên mua ma túy về chia nhỏ bán cho các con nghiện và tổ chức cho người nghiện sử dụng ngay trong nhà Hương.
Hiện Công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.